Nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ. Khối không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển đều giảm cấp.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển hẳn sang hướng đông đến đông nam với cường độ mạnh ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, vùng biển phía nam của Biển Đông.
Gió ổn định giữ ở hướng đông bắc, cường độ cấp 4.
Cả hai khu vực Bắc và Nam Biển Đông đều không có mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.